Thưa quý vị, liên quan đến vụ nhóm cướp gây ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng khiến ba hiệp sĩ và người dân tử vong.
Bốn người khác bị thương xảy ra trên đường Cách mạng Tháng 8, quận 3, tp Hồ Chí Minh.
Hiện nay thì Công an tp Hồ Chí Minh đang khẩn trương truy xét các đối tượng có liên quan.
Trước đó, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, nhóm 4 đối tượng đã cướp chiếc xe SH đang đậu trước cửa hàng thời trang.
Do đã theo dõi từ trước, nhóm tám hiệp sĩ đường phố lao vào bắt quả tang.
Tuy nhiên, các đối tượng đã manh động cầm hung khí đâm tới tấp, hậu quả làm 7 người bị thương.
Trong đó hai hiệp sĩ và một người dân đã tử vong do vết thương quá nặng. Thì chạy lại nghe cướp rồi chạy lại đặng rồi coi thấy rồi đang ấu đả nhau, hai bên quýnh nhau, mình có biết ai là ai. Tưởng quẹt xe là quýnh lộn thôi. Chứ cũng đâu có biết, mà nghe là cướp cướp mới biết. Chị thấy cái cầm chém thôi chứ cũng đâu biết cái đó là cái gì. Có biết đâu, có rành ba vụ đó đâu. Lúc mình chạy ra thì thấy như nào? Thì thấy đang hai bên đang ấu đả với nhau như phim Hồng Kông. Chạy tán loạn mấy người đi đường chạy, bỏ chạy sợ.
Đến thời điểm hiện tại, sức khỏe 4 nạn nhân phải nhập viện cấp cứu đã qua cơn nguy kịch.
hiện đang được điều trị tại bệnh viện thống nhất và bệnh viện nhân dân một trăm mười năm
Một năm. Tiếp nhận hai bệnh nhân là Nguyễn Đức Huy và Đinh Phú Quý.
Hai bệnh nhân này đều là sinh năm 1900.
Hết đều là sinh viên năm cuối.
Bệnh nhân Huy là người chở bệnh nhân Quý vào.
Bệnh nhân Huy thì chỉ có bị một cái tổn thương bị đâm ở ngực bên phải thôi.
Huyết áp lúc đó là tụt và không đo được.
Thì đã được chuyển thẳng lên phòng mổ.
Bệnh nhân Quý thì có một cái vết thương ở mặt trước của cánh tay bên phải.
Đứt cái động mạch cánh tay, đứt thần kinh giữa.
Đứt cơ quạ cánh tay.
Hiện tại bây giờ tính mạng thì không còn nghiêm trọng gì hết.
Tuy nhiên vấn đề bệnh nhân Quý thì một vết thương mạch máu thì mình khâu nối thì nó có một tỷ lệ nhỏ.
Cũng có khả năng là nó sẽ chảy máu, tụ máu hay là những cái về chèn ép thần kinh.
Hiện các đơn vị nghiệp vụ công an tp hcm đang tiến hành lấy lời khai những người liên quan.
Để truy xét các đối tượng gây án.
Đồng nghiệp, gia đình các nạn nhân và cơ quan đoàn thể của thành phố Hồ Chí Minh.
Đang kêu gọi ủng hộ và chăm lo hậu sự cho những người đã tử vong.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật diễn biến vụ án đặc biệt nghiêm trọng này trong các bản tin sau.